các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Vào nhà. Nhận được tin báo, Công an phường Tân Thành đã cử đồng chí Trung úy Nguyễn Quốc Năm và ông Lê Văn Đức, trưởng ban bảo vệ dân phố, đến hiện trường để giải quyết vụ việc.
Tại đây đồng chí Năm yêu cầu đối tượng về trụ sở công an phường để làm việc thì đối tượng có hành vi chống đối và rút một con dao nhọn trong người ra, bất ngờ đâm liên tiếp vào người đồng chí Năm rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo có một thanh niên đến quậy phá và ném đá.
Thế thì anh em tôi nhận được tin ấy là chúng tôi đến.
Khi bước chân đến đây thì chủ nhà ra mở cửa.
Rồi bắt đầu là đối tượng coi như là cũng đi theo vào để xin lỗi.
Chúng tôi mời đồng chí Lâm và tôi mời đồng chí đó, mời đối tượng đó lên công an phường để làm việc.
Khi mà tôi vừa nói xong là đối tượng coi như là đứng lên và nhảy ra ngoài.
Thì khi đó là đồng chí Năm là coi cũng nhảy theo và giữ đối tượng.
Nhưng mà đối tượng vùng mạnh quá và cầm dao đâm cho hai nhát.
Một nhát vào bả vai, một nhát vào bên hông.
Sau đó là tôi cũng coi như nhảy vào để hỗ trợ, coi như là để khống chế đối tượng.
Thì đối tượng cũng đâm trượt tôi một cái, cũng nhẹ.
Cho nên là khi mà sau đó là đối tượng coi như là chạy ra đường thì đồng chí Năm đuổi theo đạp một cái nữa.
Khi ngã xuống nó đâm tiếp đồng chí Long một cái vào đầu.
Trong đêm tối và quá bất ngờ nên đồng chí Nam không kịp ứng phó.
Và đã bị đối tượng đâm ba nhát vào vai, hông và đỉnh đầu dẫn đến trọng thương và phải đưa đi cấp cứu.
Ngay trong ngày 29 tháng 5, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã tổ chức truy tìm và bắt gọn được đối tượng gây án. Thì bữa em đi chơi, đêm đi chơi về xong em ghé qua.
Cho bạn em để em nói chuyện bạn em rồi cái nhiều việc nữa. Xong em vô trọ em gọi miết mà không thấy dậy, em mới đập cửa mấy cái làm ồn thì chủ trọ ra hỏi chửi em, thì em kêu tôi không có đập phá trọ ông, tôi coi bạn tôi không dậy nó đập cửa để cho nó nghe nó dậy.
Ông chửi em hoài, xong em bỏ em đi về mà ông vẫn cứ đứng ông chửi.
Em tức, em quay lại em quăng đá.
Xong tự nhiên đâu công an tới kêu con là mời phường làm việc.
Thì con đứng dậy, con bỏ chạy, con đứng dậy con rút trong túi quần con trúng cái dao.
Nên con chống cự lại luôn.
Xong rồi đâm vào công an phường một cái vào vai với quơ trúng đầu với trúng bụng của anh công an phường.
Rồi con bỏ chạy lên taxi chạy về.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo công an tỉnh Đắk Lắk, đại diện thành ủy.
Lãnh đạo công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đến bệnh viện thăm động viên.
Và biểu dương tinh thần kiên quyết đấu tranh với tội phạm của đồng chí Nguyễn Quốc Năm.
Và ông Lê Văn Đức, trưởng ban bảo vệ dân phố phường Tân Thành.
Đến thời điểm này, sức khỏe của đồng chí Nam đã qua cơn nguy hiểm và dần bình phục.
Tiếp theo là những thông tin về việc phá án thần tốc của lực lượng công an.
Liên quan đến vụ án mạng hai vợ chồng bị sát hại trong đêm.
Tại bản Co Nong, xã Mường Nọc, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An vào tối ngày 28 tháng 5 vừa qua.
Chỉ sau 10 giờ truy tìm, đến chiều qua 29 tháng 5.
Thì hung thủ đã bị công an huyện Quế Phong bắt giữ.
Trước đó vào khoảng 20 h 30 phút tối ngày 28 tháng 5.
Tại nhà vợ chồng ông Sầm Văn Dần, 61 tuổi và bà Vi Thị Loan còn gọi là Lan, 63 tuổi.
Ở bản Co Nong, xã Mường Nọc, huyện Quế Phong đã xảy ra vụ án mạng.
Bà Lan bị đâm chết tại chỗ, còn ông Dần nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Công an huyện Quế Phong đã có mặt tại hiện trường.
Xác định được nghi can là Vi Văn Thắng, 23 tuổi, trú cùng bản với nạn nhân.
Khi biết Thắng đang ẩn náu tại nhà ông Kính, họ hàng của Thắng.
Ở bản Phương Tiến 1, xã Tiền Phong, lực lượng công an đã phục kích.
Phát hiện đối tượng trốn trong nhà vệ sinh, tay dùng dao tự đâm vào cổ mình.
Sau đó đối tượng đã được các chiến sĩ khẩn trương đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Tám đối tượng dùng hung khí chém trọng thương hai người dân vào rạng sáng hôm qua.
Đã bị công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa nhanh chóng bắt giữ chỉ sau 12 giờ gây án.
Tám đối tượng đều trú ở thị xã Ninh Hòa, thành phố Cam Ranh và huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn nên vào lúc gần 3 giờ sáng ngày 29 tháng 5.
Khi thấy hai anh Nguyễn Trung Anh và Nguyễn Trung Kiên đều trú phường Vạn Thạnh, thành phố Nha Trang.
Đang dọn dẹp quán nhậu ở khu bờ.
Kè, phường Sương Huân thì nhóm đối tượng này mang theo dao tuyếp sắt đến đánh làm hai anh bị trọng thương.
Khi bị người dân phát hiện truy hô, cả nhóm bỏ chạy để lại dao và ba chiếc xe máy.
Đến 15 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã bắt được 8 đối tượng tham gia gây án.
Còn tại Bình Phước, cũng chỉ sau 14 giờ nhận được tin báo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hớn Quản đã nhanh chóng bắt giữ 5 đối tượng gây ra vụ cướp tài sản trong đêm.
Tại trang trại chăn nuôi lợn thuộc địa bàn xã An Khương.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau khi uống rượu, Điểu Khan sinh năm 1983, Điểu Duyên sinh năm 1999.
Điểu Ninh sinh năm 1992, Điểu Nát sinh năm 1994 và Điểu Hoàng sinh năm 1994 cùng chú xã An Khương, huyện Hớn Quản.
Rủ nhau đến trang trại nuôi lợn đang xây dựng tại ấp 1 xã An Khương để lấy tiền của những người trông coi trang trại.
Cả nhóm vào trang trại dùng hung khí đánh anh Kim Văn Tiến và Đào Văn Phong cùng chú huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Khiến hai anh này bị thương và phải chạy trốn vào vườn cao.
Su. Sau đó Điểu Khan và Điểu Hoàng lấy đi một đồng hồ hiệu Rolex trị giá 37 triệu đồng và 5,5 triệu đồng tiền mặt rồi cả nhóm bỏ đi.
Công an huyện Hớn Quản đã huy động lực lượng tiến hành truy xét thủ phạm ngay trong đêm và chỉ sau 14 giờ đã bắt giữ 5 nghi phạm để xử lý.
Hiện cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam 4 tháng đối với 5 đối tượng trên.
Một năm tù giam là bản án dành cho bị cáo Nguyễn Văn Minh, 19 tuổi ở huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Với tội danh giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 23 h 15 phút ngày 4 tháng 2 năm 2015, sau khi đi nhậu và hát karaoke ở thành phố Quy Nhơn.
Nguyễn Thành Công điều khiển xe mô tô chở Nguyễn Văn Minh đi về xã Phước Thành, huyện Tuy Phước gặp Nguyễn Anh Đức và Phạm Trung Nguyên.
Trong lúc nói chuyện, giữa Minh và Đức đã nảy sinh mâu thuẫn dẫn đến xô xát đánh nhau.
Minh đã dùng dao xếp đâm nhiều nhát vào người Đức khiến nạn nhân tử vong.
Hai đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy, vừa bị phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Nghệ An bắt giữ sau 19 năm lẩn trốn tại Lào.
Năm 1997, Lương Phò An sinh năm 1963 và Lương Bun Thi sinh năm 1975 cùng chú tại bản Keo Cơn, xã Keng Du, huyện Kỳ Sơn.
Tham gia đường dây buôn bán vận chuyển ma túy, bị lực lượng công an triệt phá.
Trong khi đồng bọn của An và Thi bị bắt thì hai đối tượng bỏ trốn sang Lào và biệt tăm từ đó.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với hai đối tượng An và Thi về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát xác định Lương Phò An và Lương Bun Thi đang trốn tại bản Co Đu, xã Hồi Lống, huyện Nọng Hét, tỉnh Siêng Khoảng, Lào.
Nên lập tức triển khai lực lượng vây bắt. Khoảng 8 giờ 10 phút ngày 27 tháng 5, khi cả hai đối tượng cùng xuất hiện, ban chuyên án phối hợp với đồn biên phòng 531, các đơn vị nghiệp vụ công an Nghệ An và công an tỉnh Siêng Khoảng, Lào ập vào bắt giữ.
trong khi đồng bọn của an và thi bị bắt hai đối tượng bỏ trốn sang lào và biệt tâm từ đó
Trận rông lớn kèm theo sấm sét đã làm 9 người thương vong tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đến sáng ngày hôm qua thì chính quyền tỉnh đã thống kê thiệt hại và tiến hành hỗ trợ kịp thời cho các nạn nhân bị ảnh hưởng.
Cánh đồng ở phường Hương An, thị xã Hương Trà, nơi xảy ra vụ sét đánh khiến ông Lê Văn Tưởng sinh năm 1974 tử vong vào khoảng 14 giờ 30 phút ngày 28 tháng 5. Chưa xảy ra án mạng nên chỉ là bà con cũng chủ quan thôi. Ừ, nên chỉ trừ mà nói sau này mà trừ mà xảy ra gì đi rồi thì sau này mà coi mà rồi thì bà con họ tránh né.

Tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã đến thăm hỏi và động viên các gia đình nạn nhân, hỗ trợ đối với hai gia đình có nạn nhân tử vong.
Mỗi nạn nhân 3 triệu đồng, từ 500.000 đồng đến 1.500.000 đồng đối với 7 nạn nhân bị thương.
Còn tại Bình Phước, một cơn mưa bất ngờ trên diện rộng kèm theo lốc xoáy đã làm 4 người dân tại huyện Đồng Phú bị thương phải nhập viện.
Trận mưa lớn này cũng gây thiệt hại nặng nề về cây trồng của bà con nông dân, nhất là tiêu và cao su.
Mưa và lốc xoáy đã càn quét qua các xã của huyện Đồng Phú.
Tỉnh Bình Phước, làm 4 người bị thương, trong đó 2 người bị thương nặng, đồng thời tàn phá nặng nề tài sản của người dân, nhất là cây công nghiệp.
Theo thống kê sơ bộ thì lốc xoáy đã làm đổ gãy 136 cây cao su, bật gốc 147 cây điều, đổ 550 trụ tiêu.
Nhiều ngôi nhà bị đổ sập, tốc mái, hư hỏng nặng, ước tính thiệt hại ban đầu hàng trăm triệu đồng.
Ngay sau khi lốc xoáy xảy ra, Ban chỉ đạo phòng chống Các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ và ngày mai mưa sẽ chỉ còn ở diện vài nơi.
Tập trung chính tại khu vực các tỉnh ở vùng núi. Ban ngày trời có nắng, thời tiết sẽ quay trở lại trạng thái khô ráo và nền nhiệt độ tăng dần từng ngày.
Sang đến những ngày đầu tháng 6, trời sẽ phổ biến ít mưa, ngày nắng nhiều, nhiệt độ cao nhất được dự báo là từ 32 đến 35 độ.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, trong 3 ngày tới, trời sẽ phổ biến mưa vài nơi, ngày nắng nhiều, nên nhiệt độ đang trên đà tăng nhanh.
Đặc biệt là sang đến những ngày đầu tháng 6, nắng nóng sẽ xuất hiện nhiều hơn trên khu vực với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến là từ 33 đến 36 độ.
Thậm chí một vài nơi thuộc vùng núi phía Tây, nhiệt độ sẽ còn cao hơn.
Còn đối với khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, thời tiết ít biến động, chiều tối có thể có mưa dông cục bộ.
Nhưng lượng mưa không nhiều và kết thúc nhanh, chủ yếu tập trung ở phía nam khu vực, nên nhiệt độ tại đây cũng bắt đầu có xu hướng tăng dần.
Từ sau ngày mùng 1 tháng 6. Đặc biệt là tại các tỉnh ở phía Bắc, từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên, nhiệt độ có thể lên mức từ 32 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong những ngày tới, trời mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến dao động từ 30 đến 33 độ. Về đêm nhiệt độ sẽ giảm xuống, chỉ còn dao động từ 21 đến 24 độ.
Khu vực các tỉnh Nam Bộ, trong những ngày tới, cường độ nắng trong ngày sẽ nhiều hơn, những cơn mưa rào và dông chủ yếu xảy ra về chiều muộn.
Ban ngày trời sẽ khô ráo, thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời và lưu thông đường dài. Nhiệt độ cao nhất ngày dao động từ 31 đến 34 độ.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.